Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên nhiệt độ tại các địa phương của tỉnh Lào Cai tiếp tục chìm trong rét sâu.
Đặc biệt là trên đỉnh Phan Xipang đã xuất hiện băng giá, tạo nên một phong cảnh vô cùng kỳ thú.
Thu hút khách du lịch đến với nơi đây.
Nhiệt độ đo được vào sáng nay tại đỉnh Phan Xipang là âm 8 độ C.
Không khí khô và lạnh đã tạo nên lớp băng trắng ở khu vực đập chóp tháp 3.143 m.
Tại dãy núi Hoàng Liên Sơn cũng có lớp băng mỏng phủ lên bề mặt đất đá và cây cối.
Đây là lần đầu tiên trong năm nay băng giá xuất hiện tạo nên phong cảnh kỳ thú cho du khách.
Đây là lần đầu tiên em lên đến một độ cao như thế này và đúng là ở đây như mọi người nói là quả thật là rất là lạnh.
Nhiệt độ thì bây giờ chắc đang là khoảng âm 6 đến âm 8 độ rồi ấy ạ.
Thật sự bây giờ đang cảm thấy rất là cóng người, tuy nhiên là cái cảnh tượng ở đây rất là đẹp.
Em nhìn được sương mù rồi là mây rồi là cái cảnh quan thiên nhiên ở đây thực sự rất là đẹp, rất là tuyệt vời ạ.
Theo đài khí tượng.
Thủy văn Lào Cai, với thời tiết như hiện tại, dự báo hiện tượng băng giá có thể tiếp tục xuất hiện tại đỉnh Phan Xipang trong những ngày tiếp theo.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cũng khuyến cáo du khách du lịch khi lên Sapa và các địa điểm vùng cao trong khoảng thời gian này cần chủ động giữ ấm cơ thể.
Các địa phương phải tăng cường phòng chống rét cho người, cây trồng và vật nuôi.